Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa xử lý các đối tượng sau khi ăn nhậu xong đã có hành vi chạy xe máy chở ba.
Và đe dọa tấn công lại lực lượng cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Ghi nhận ngay sau đây của phóng viên antv.
Hai đối tượng bị công an thành phố Buôn Ma Thuột điều tra là Nguyễn Quang Sĩ và Đoàn Ngọc Cẩn, cùng ở phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Kết quả điều tra ban đầu, khi tổ công tác của đội cảnh sát giao thông công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tuần tra trên đường Lý Thái Tổ, phường Tân An.
Phát hiện Sĩ đang điều khiển xe máy chở Cẩn theo sau và một người nữa không đội mũ bảo hiểm.
Tổ công tác dừng xe kiểm tra, Sĩ không xuất trình được giấy tờ.
Sau đó tổ công tác yêu cầu đo nồng độ cồn nhưng Sĩ không chấp hành, liên tiếp chửi bới, dùng dép đánh vào đầu một cán bộ tổ tuần tra và cắn vào tay của một cán bộ khác gây thương tích.
Thấy vậy, đối tượng Cẩn ngồi sau cũng lao vào kích động chửi bới. Thì tôi gặp được lực lượng cảnh sát giao thông, tít tôi lại.
Có yêu cầu tôi xuất trình giấy tờ. Thế tôi xin ngăn xong không được thì viên cảnh sát giao thông phát hiện tôi là có dấu hiệu có nồng độ cồn thì đã yêu cầu tôi thủng nồng độ cồn. Thì tôi cũng không chấp hành và tôi cũng có một cái số lời nói thô tục đối với cảnh sát giao thông. Sau đó thì được cảnh sát giao thông bảo là đưa xe tôi về đồn để nhốt xe tôi.
Bởi vì trong cái lúc tôi có cơn men thì tôi không ý thức được cái hành vi của mình.
Tôi có cầm dép lên và đánh vào đầu anh cảnh sát giao thông để tính chất là được cho về.
Qua đây khuyến cáo người dân đó là khi tham gia giao thông thì phải chấp hành nghiêm cái hiệu lệnh của lực lượng chức năng.
Và khi lực lượng chức năng có hiệu lệnh dừng xe, chúng ta phải chấp hành.
Ngay, tránh trường hợp chúng ta không chấp hành hiệu lệnh dẫn đến cái việc cản trở chống đối.
Thì những cái hành vi như thế này thì khi xác định được thì pháp luật sẽ xử lý rất là nghiêm minh.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Quang Sĩ.
Để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ và tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý Đoàn Ngọc Cẩn.
Ký hợp đồng bán thiên thạch với nhiều nạn nhân để lừa đảo chiếm đoạt hàng chục tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh cho biết vừa thi hành lệnh bắt bị can.
Để tạm giam và khám xét nơi ở của Kim Anh, 53 tuổi.
Trú tại ấp Chợ Dưới, xã Phước Hưng, huyện Trà Cú để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ vụ án, ông Thạch Con ở huyện Châu Thành nhờ ông Thạch Ngọc Cha ở huyện Trà Cú tìm mua đồng đen thiên thạch.
Ông Cha đến nhà Kim Anh để tìm mua đồng đen.
Kim Anh ký hợp đồng bán thiên thạch có trọng lượng 12,4 kg cho ông cha.
Với giá 1,86 tỷ đồng và ông cha đã nhiều lần chuyển cho Kim Anh với tổng số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Do hết tiền, ông cha đã yêu cầu ông Khon tiếp tục đưa tiền cho Kim Anh.
Ông Khon huy động hơn 10 tỷ đồng của ba người dân đưa cho Kim Anh nhưng không ghi biên nhận cụ thể.
Sau đó Kim Anh tiếp tục ký hợp đồng bán 25,5 kg thiên thạch cho một công ty ở tỉnh Đắk Lắc.
Và nhận trước số tiền 600 triệu đồng.
Kim Anh tiếp tục ký hợp đồng chuyển nhượng thiên thạch với một công ty khác ở tp hcm.
Với tổng giá trị rất lớn.
Nhưng chưa được thực hiện.
Biết bị lừa, các bị cáo đã làm đơn tố cáo hành vi lừa đảo của Kim Anh gửi đến cơ quan chức năng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh xác định hoàn toàn không có thiên thạch như lời Kim Anh trình bày.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an thị trấn Tân Khai, huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước vừa tiến hành bàn giao hai đối tượng là Dương Văn Dũng và Dương Văn Nam cùng quê ở Thanh Hóa.
Cùng tăng vật là chiếc xe máy vừa bị mất trộm cho đội cảnh sát điều tra công an huyện Hớn Quản điều tra xử lý hành vi trộm cắp tài sản.
Vào sáng 19 tháng 12, nhận được tin báo về một vụ trộm cắp xe máy ở khu dân cư Việt Sinh thuộc phường An Phú, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Tổ công tác công an thị trấn Tân Khai và thành viên câu lạc bộ phòng chống tội phạm Tân Khai đã nhanh chóng có mặt chốt chặn các đoạn đường trọng yếu.
Đến khoảng 10 giờ cùng ngày thì phát hiện hai đối tượng chạy hai xe máy có đặc điểm như tin báo nên đã áp sát kiểm tra.
Tuy nhiên hai đối tượng đã tăng ga bỏ chạy. Sau hơn 1 giờ đồng hồ truy đuổi, hai đối tượng bị bắt giữ và di lý về công an thị trấn Tân Khai.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng Dũng và Nam khai nhận được một người tên Thương, nhà ở khu vực biên giới, thuê Nam đi chạy xe trộm cắp với giá 400.000 đồng một xe.
Nhiệm vụ của Nam là chạy xe về biên giới Tây Ninh và Campuchia sẽ có người đến lấy xe đem qua Campuchia.
Vụ việc vẫn đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Nhanh chóng xác lập chuyên án đấu tranh, công an thành phố Cam Ranh đã bắt giữ được nhóm đối tượng gây án, góp phần ổn định an ninh trật tự trên địa bàn.
Đây là nhóm tội phạm vừa bị công an thành phố Cam Ranh khởi tố bắt tạm giam về tội trộm cắp tài sản.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Nhóm gồm Trần Văn Đốm, Phạm Thanh Trung và Bùi Bá Đình đều sống lang thang không có nơi cư trú rõ ràng.
Từ tháng 9 năm 2020, Trần Văn Đốm và Phạm Thanh Trung cùng thuê nhà trọ ở huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận để ở.
Đêm đến, các đối tượng bắt xe khách ra thành phố Cam Ranh rồi lẻn vào các trụ sở cơ quan nhà nước tìm tài sản trộm cắp.

Bắt xe khách giường nằm đi về tới thành phố địa phận Cam Ranh.
Và đi ra tới đây là tầm khoảng 0 giờ 30 đến 1 giờ sáng.
Ở đây là em xuống.
Đầu tiên là em xuống ngay Cam Thịnh Đông.
Vào nó khoảng tầm 1 giờ.
Em vào và em có trộm được một chiếc rider màu xanh.
Thấy cửa không đóng.
Xe máy thì để.
Ngoài sân cho nên.
Em mới có ý định là trộm cắp.
Trụ sở các cơ quan thường đều có các lực lượng bảo vệ trông coi vào ban đêm.
Tuy nhiên, do không gian rộng, hệ thống tường rào thấp, số lượng bảo vệ vào ban đêm thường chỉ có một người, khó quán xuyến hết.
Trước khi gây án, các đối tượng thường quan sát kỹ để tìm ra sơ hở để đột nhập.
Tài sản mà tội phạm nhắm tới là điện thoại và xe máy.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận từ đầu tháng 11 đến nay đã thực hiện 7 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Cam Ranh.
Và huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa.
Ngoài ra các đối tượng còn thực hiện nhiều vụ trộm khác ở các tỉnh Đồng Nai, Ninh Thuận, Bình Thuận và thành phố Hồ Chí Minh.